Thông tin về vụ nghi ngộ độc thực phẩm ở huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Vào trưa ngày hôm qua, ngày 29 tháng 12, người con gái thứ hai của ông Nguyễn Văn Sảng là chị Nguyễn Thị Tình.
Trú tại thôn Vĩnh Đồng, xã Ngọc Thanh đã qua đời.
Như vậy là từ ngày 26 tháng 12 cho đến nay đã có 4 người trong gia đình ông Sảng tử vong.
Hiện người con rể của ông Sảng cũng đã bị hôn mê sâu chưa rõ nguyên nhân.
Vụ việc xảy ra vào trưa ngày 26 tháng 12 tại nhà của ông Nguyễn Văn Sảng.
Ở thôn Lai Hạ Trung, xã Hùng An, huyện Kim Động.
Bữa cơm trưa có 9 người, gồm vợ chồng ông Sảng và gia đình của hai con gái là chị Nguyễn Thị Tươi cùng Nguyễn Thị Tình.
Và hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục xác minh làm rõ.